Sau khi nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Đắk Lắk cùng với Công an huyện Krông Bông đã cử trên 30 cán bộ chiến sĩ đưa cano xuống hiện trường, phối hợp với hàng trăm người dân địa phương để tìm kiếm.
Tuy nhiên, cho đến trưa ngày hôm nay vẫn chưa tìm thấy anh Vư. Được biết, anh Vư đã có vợ và 5 người con, cuộc sống gia đình thuộc diện đặc biệt khó khăn.
Bản tin xin được tiếp tục với thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội mua bán người.
Trong đó có hai đối tượng là anh em ruột trong một gia đình.
Đối tượng Trang A Trai sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại bản Thào Sa Trải, xã Nậm Có, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Có nốt ruồi cách 1 cm trên đầu lông mày trái.
Đối tượng Trang A Chay sinh năm 1991 là em ruột của đối tượng Trang A Trai.
Cũng có hộ khẩu thường trú tại bản Thào Sa Trải, xã Nậm Có, huyện Mù Cang Trải, tỉnh Yên Bái.
Có nốt ruồi cách 2 cm ở đuôi lông mày trái.
Và đối tượng L A Vảng, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại bản Cáng Gióng, xã Lao Trải, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 2 cm trên sau mép phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.